Hồi 10 giờ 30 phút ngày hôm qua, tại khu vực thăm dò mỏ than của công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Sơn.
Có trụ sở tại xóm Đồi, xã Lỗ Sơn, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Xảy ra một vụ tai nạn lao động sập hầm than nghiêm trọng.
Khi xảy ra sự việc có 6 người đang làm việc trong hầm, 3 người đã thoát được ra ngoài.
Ba người bị mắc kẹt bên trong hầm, hiện lực lượng chức năng đã đưa một thi thể ra ngoài.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an tỉnh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn.
Đến 14 h 30 phút ngày 18 tháng 11 năm 2015, lực lượng cứu hộ đã phát hiện và đưa được một thi thể ra ngoài.
Danh tính được xác định là anh Bùi Văn Thòn, sinh năm 1979, quê xã Phú Lương, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Sau khi nhận được thông tin thì Ban giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình đã báo cáo với ban chỉ đạo.

Công an trên cơ sở xác định vị trí địa hình.
Và cái số lượng người công nhân tham gia trong cái ca thăm dò khai thác.
Đó thì chúng ta đã triển khai các cái giải pháp và ưu tiên hàng đầu cho việc là cứu hộ cứu hộ cứu nạn.
Không kể ngày đêm, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với các lực lượng chức năng, huy động toàn bộ lực lượng tại chỗ.
Cùng với các phương tiện cứu nạn chạy đua với thời gian bám sát hiện trường.
Đẩy mạnh công tác cứu hộ để tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Báo chí là với tinh thần cao nhất.
là cái lực lượng của tỉnh hòa bình
Đội, lực lượng của chính quyền địa phương cùng nhau ra đưa người bị nạn mắc kẹt ở trong khu vực hầm lò ra một cách nhanh nhất.

Cứu hộ cứu nạn đến chiều.
Ngày 19 tháng 11 đã tăng cường.
Các lực lượng cứu hộ gồm.
Công an, quân đội, lực lượng công an xã, dân quân tự vệ.

Chúng tôi sẽ truyền tải tới quý vị vào các bản tin tiếp theo.